Và chúng ta vừa điểm qua một số nội dung chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin về diễn biến mới nhất liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19.
Và công tác phòng chống dịch đang được tăng cường triển khai trong cộng đồng.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Y tế công bố ca tử vong thứ 10 liên quan đến COVID-19 tại Việt Nam.
bệnh nhân số bảy trăm mười tám
Cụ thể là bệnh nhân số 718 là nữ, 67 tuổi, quê quán quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Tiền sử đau tủy tương bào ác tính, đái tháo đường tuyếp 2, nhiễm trùng huyết.
Bệnh nhân được chẩn đoán nghi nhiễm SARS-CoV-2 vào ngày 3 tháng 8.
Bệnh nhân đã được điều trị cách ly như ca bệnh covid.
Mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân xét nghiệm tại Bệnh viện Đà Nẵng vào ngày 4 tháng 8.
Cho kết quả dương tính với virus sars cov hai.
Chẩn đoán tử vong là do đau tủy tương bào ác tính, đái tháo đường tuyếp 2, nhiễm trùng huyết và COVID-19.
Như vậy là cho tới thời điểm hiện tại, Việt Nam đã ghi nhận 10 bệnh nhân tử vong do Covid-19.
Thông tin cập nhật về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vào lúc 12 giờ trưa ngày hôm nay, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 24.
Trong đó, Bộ Y tế đề nghị những người đến các địa điểm sau.
Nhà hàng tiệc cưới Golden Phoenix đường số 2 tháng 9, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng vào ngày 22 tháng 7.
Trung tâm Hội nghị tiệc cưới Phì Lũ, đường 2 tháng 9, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
thành phố Đà Nẵng vào trưa ngày 24 tháng 7.
Và trung tâm tiệc cưới Biển Xanh, khu dân cư văn hóa biển Kim Liên, phường Hòa Hiệp Bắc.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng vào chiều ngày 26 tháng 7.
Cần liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
công dân cần gọi điện đến đường dây nóng của bộ y tế là một chín không không chín không chín năm
Và đường dây nóng của CDC Đà Nẵng là 09.
Để cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc với mình.
Khai báo y tế trực tuyến tại tờkhaiyt vn.
Hoặc tải ứng dụng ncov từ địa chỉ ncov vn.
Và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân cài đặt ứng dụng Bluezone.
Để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm bệnh covid mười chín.
Tại địa chỉ www.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Nhiều nhân viên y tế tại Đà Nẵng đã vô tình bị lây nhiễm và trở thành người bệnh.
Nếu không được phát hiện kịp thời.
Thì những y bác sĩ này có thể tiếp tục lây nhiễm cho đồng nghiệp, người bệnh.
Và tạo thành các ổ dịch trong lòng bệnh viện.
Để ngăn chặn nguy cơ này.
Nhiều bệnh viện đang tăng cường siết chặt các biện pháp ngăn ngừa lây nhiễm COVID-19 từ đầu vào.
Tại bệnh viện Việt Đức.
Ngay từ cổng vào khu khám bệnh.
Người dân được yêu cầu đeo khẩu trang, đo thân nhiệt và bắt buộc làm tờ khai y tế.
Với người bệnh đi qua các vùng dịch tễ.
Không sốt, ho.
Thì sẽ được vào các khu khám bệnh bình thường của bệnh viện.
Những người có yếu tố dịch tễ.
Sẽ được khám tại khu vực riêng.
Khi trường hợp mà có phát hiện ra một trong các yếu tố đấy.
Có nguy cơ thì chúng tôi có một phòng cách ly ngay.
Ở ngoài cái phòng khám cấp cứu.
Để người có cái nguy cơ đấy vào đấy.
Được cách ly và được bác sĩ.
Một bác sĩ chuyên khoa.
Sẽ xuống có đồ bảo hộ đầy đủ.
Thăm khám và làm các xét nghiệm cơ bản nhất.
Để loại trừ tất cả cái nguy cơ và khám bệnh cho người bệnh.
Thậm chí kể cả bệnh nhân phải mổ cấp cứu.
Thì chúng tôi đã có hẳn một cái phòng mổ áp lực âm.
Và có khu cách ly riêng.
Thậm chí là những trang thiết bị bảo hộ đầy đủ.
Nhằm ngăn chặn tình trạng lây nhiễm covid mười chín.
Bệnh viện Việt Đức đã có phương án.
Giảm thiểu số lượng người nhà vào chăm sóc và thăm bệnh nhân.
Cung cấp suất ăn đến từng khoa phòng.
Để tránh tụ tập đông người.
Còn tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Khi dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp ở giai đoạn 3.
Bệnh viện siết chặt hơn một số quy định.
Trong việc sàng lọc, khai báo y tế.
Trong đó có 3 nhóm được sàng lọc.
Để được cách ly, đi đường riêng và khám khu vực riêng.
Bao gồm những người đến có qua Đà Nẵng về.
Những người có triệu chứng sốt, ho, suy hô hấp.
Và người từ nước ngoài về.
Những người có yếu tố nguy cơ này.
Sẽ được hướng dẫn đi lối riêng, khám cách ly.
Và có thể chỉ định xét nghiệm covid mười chín.
Vẫn thực hiện nghiêm túc là một bệnh nhân một người thăm.
Và có biển đàng hoàng.
Sàng lọc tất cả các đối tượng đến bệnh viện.
Ví dụ như là khách.
Ví dụ như học sinh.
Ví dụ như là đến làm công việc của dược, của vật tư, của xây dựng.
Sàng lọc tất cả các đối tượng là đến bệnh viện để thực tập. Đấy, thực tập.
Còn đối với cán bộ viên chức của Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Thì được khuyến cáo là tự sàng ở nhà.
Xem là có sốt không, có ho không.
Có việc A việc B gì đấy thì sẽ thông báo với bệnh viện.
Trước khi đến cơ quan.
Trước đó, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đã có công điện hỏa tốc đề nghị các bệnh viện khẩn trương đẩy mạnh.
Các biện pháp phòng và kiểm soát lây nhiễm covid mười chín.
Trong cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Yêu cầu giám đốc các cơ sở khám bệnh chữa bệnh khẩn trương giả soát.
Củng cố và thực hiện thật nghiêm các quy định.
Về các biện pháp phòng và kiểm soát lây nhiễm dịch bệnh.
Ghi nhận các ca tiếp xúc gần.
Nhanh chóng truy vết những người có.
Nguy cơ lây nhiễm.
Kịp thời thông báo cho người dùng là F1, F.
Hỗ trợ hiệu quả công tác khoanh vùng cách ly phòng chống dịch COVID-19.
Mới đây, tại cuộc họp trực tuyến về phòng chống dịch COVID-19.
Với một số bộ ngành tỉnh thành.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị người dân cài đặt ứng dụng Bluezone.
Ứng dụng hỗ trợ phát hiện truy vết nhanh.
Những người có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trên điện thoại thông minh.
Và giao Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì, hướng dẫn.
Phối hợp với Bộ Y tế, Ubnd các tỉnh thành triển khai nhanh nhất việc này.
Ngay sau đó, số lượng người cài đặt Bluezone đã tăng lên nhanh chóng.
Và điều này cho thấy là sự quan tâm ủng hộ của người dân đối với ứng dụng này.
Anh Phạm Khắc Mạnh đã ngay lập tức cài đặt ứng dụng Bluezone.
Khi nghe thông tin trên báo đài.
Chỉ bằng những thao tác hết sức đơn giản.
Anh Mạnh đã có thể tự bảo vệ bản thân và gia đình.
Đầu tiên, tìm kiếm ứng dụng Bluezone trên App Store.
Sau khi tải về máy, mở ứng dụng.
Cho phép Bluezone truy cập một số quyền cần thiết.
Và luôn bật Bluetooth để sử dụng.
Khi mà biết thông tin là Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cho phát hành ứng dụng Bluezone.
Để bảo vệ bản thân cũng như là cộng đồng.
Trong mùa dịch Covid-19 này thì tôi nghĩ rằng.
Đây là một ứng dụng rất hiệu quả.
Để phòng chống dịch, cho nên tôi đã cài đặt.
Bluezone là ứng dụng sử dụng công nghệ Bluetooth năng lượng thấp.
Để xác định.
Ghi nhận tiếp xúc gần giữa các điện thoại thông minh.
Với cơ quan chức năng.
Bluezone sẽ giúp nhanh chóng khoanh vùng.
Xác định người có khả năng lây nhiễm covid 19.
Nhờ vậy, công tác dập dịch sẽ được triển khai chính xác.
Hiệu quả, tiết kiệm, không bỏ sót đối tượng nghi nhiễm.
Đối với người dùng.
Bluezone giúp các ca F1 F2 biết được thông tin sớm nhất.
Để bảo vệ mình, bảo vệ cộng đồng xung quanh.
Khi có một ca nhiễm bệnh.
Thì nhân viên y tế sẽ khai báo ca nhiễm bệnh trên hệ thống.
Và trên hệ thống sẽ trả lại một cái mã khóa.
Tức là người dùng nhập cái mã khóa của cơ quan y tế cấp.
Thì khi đó cái đối tượng, cái người bị nhiễm bệnh.
Sẽ trả lên cái dữ liệu lên hệ thống.
Và từ dữ liệu trên hệ thống.
Sẽ được chúng tôi gọi là broadcast.
Tức là sẽ được phát quảng bá đến tất cả người dùng Bluezone khác.
Khi đó là ứng dụng trên các người dùng khác.
Sẽ so sánh cái dữ liệu của ca nhiễm bệnh đó.
Với những cái dữ liệu lịch sử tiếp xúc của mình.
Số lượt tải ứng dụng Bluezone những ngày gần đây đã tăng mạnh.
Cho thấy sự hưởng ứng và quan tâm của người dân.
Theo thống kê của Cục Tin học hóa, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đến ngày ba tháng 8, số lượt tải về là 2,3 triệu.
Và đến ngày hôm nay, ngày 6 tháng 8.
Con số này đã tăng lên 5,4 triệu lượt.
Tăng hơn 2,3 lần trong vòng 3 ngày.
Tuy nhiên, cần phải đến con số 45 đến 50 triệu người cài đặt.
Thì ứng dụng Bluezone mới đạt hiệu quả cao.
Bluezone này nó giống như là một cái loại vaccine ấy.
Khi số lượng người cài càng nhiều.
Thì nó sẽ đạt đến cái hiệu quả bảo vệ cộng đồng.
Theo một nghiên cứu của trường đại học.
Khoảng số người cài khoảng 60% dân số.
Thì nó sẽ đạt đến cái mức mà kể cả có những người không cài cũng được bảo vệ.
Vì vậy là hiện nay đang Cục Tin học hóa Bộ Thông tin Truyền thông.
Đang phấn đấu số lượng người cài cũng đạt khoảng 50 triệu người.
Không chỉ tại Việt Nam.
Hiện nay nhiều quốc gia trên thế giới.
Đã sử dụng các ứng dụng truy vết nhanh.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh covid mười chín.
Trong đó, 40 nước đã triển khai giải pháp phát hiện tiếp xúc gần.
Thưa quý vị, ứng dụng Bluezone sử dụng công nghệ Bluetooth.
Là công nghệ được đánh giá tốt nhất hiện nay.
Trong việc kiểm soát tiếp xúc gần mà không vi phạm quyền riêng tư.
Theo đó, Bluezone được xây dựng trên 4 nguyên tắc.
Đó là bảo mật dữ liệu, không thu thập vị trí, ẩn danh và minh bạch.
Do đó người dân hoàn toàn có thể yên tâm khi cài đặt và sử dụng.
Ứng dụng này.
Đã cài đặt ứng dụng Bluezone từ mấy ngày nay.
Chị Dương Hương Giang thấy rằng.
Khác với nhiều ứng dụng đòi hỏi phải truy cập vào rất nhiều dữ liệu khác trong máy.
Yêu cầu của Bluezone khá đơn giản.
Vì vậy, chị hoàn toàn yên tâm khi sử dụng ứng dụng này.
Hơn nữa, để bảo vệ bản thân và gia đình.
Theo chị, mỗi người cần tìm hiểu kỹ thông tin về Bluezone để sử dụng cho đúng.
Khi mà mình đăng ký cái tài khoản.
thì nó không có tài khoản
Yêu cầu quá nhiều những cái dữ liệu của mình.
Chỉ cần có số điện thoại.
Và những cái số điện thoại này thì mình cũng có thể cung cấp cho nhà phát triển được.
Với lại là đây là một cái ứng dụng mà được Bộ Y tế.
Cũng như là Bộ Thông tin Truyền thông là khuyến khích sử dụng.
Nên là mình cũng khá là tin tưởng.
Anh Trần Việt Hải, đại diện nhóm phát triển ứng dụng Bluezone.
Ứng dụng đã được đặt ở mức an ninh cao nhất.
Và được xây dựng trên những nguyên tắc bảo mật và minh bạch.
Thứ nhất là ứng dụng rất là minh bạch.
Là toàn bộ mã nguồn của ứng dụng thì chúng tôi đã mở mã nguồn cho cộng đồng.
Cơ chế sử dụng ứng dụng thì người dùng hoàn toàn ẩn danh với nhau.
Mỗi người được cấp một cái mã số.
Và cái mã số này có cái chu kỳ thay đổi là 15 phút một lần.
Và cái ứng dụng nó chỉ ghi nhận là mình tiếp xúc với một cái ứng dụng khác.
Vào một khoảng thời gian.
Tất cả các dữ liệu liên quan đến vị trí.
Liên quan đến danh tính.
Qua địa chỉ.
Tất cả các những dữ liệu đấy là ứng dụng hoàn toàn là không thu thập cái dữ liệu đó.
Chính vì vậy.
Người dân có thể hoàn toàn yên tâm khi cài đặt và sử dụng ứng dụng.
Hiện nay, để đạt được tỷ lệ cần thiết.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã triển khai nhiều giải pháp khác nhau.
Đặc biệt là đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhằm nâng cao ý thức của người dân trong việc chủ động cài đặt Bluezone.
Và hiểu đúng để sử dụng ứng dụng một cách hiệu quả.
Và vừa qua, Bộ Thông tin và Truyền thông đã có văn bản số 2.
841 gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đề nghị triển khai 10 biện pháp tuyên truyền ứng dụng Bluezone.
Ví dụ như là các cơ quan nhà nước kêu gọi toàn bộ cán bộ công chức viên chức cài đặt.
Rồi các cơ quan đoàn thể, đoàn thanh niên kêu gọi người dân dùng này.
Rồi các tổ dân phố đi từng ngõ, gõ từng nhà, phát tờ rơi cài đặt.
Tôi thấy rằng với số lượng như vậy thì vẫn còn khá ít người cài đặt ứng dụng trên.
Và tôi mong rằng để bảo vệ bản thân cũng như là bảo vệ.
Cộng đồng trong đại dịch Covid-19 lần này thì tôi mong rằng sẽ có nhiều người cài đặt hơn.
Cũng giống như những chiếc khẩu trang được khuyến cáo sử dụng mỗi khi đi ra ngoài.
Để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Ứng dụng Bluezone chính là một loại khẩu trang điện tử để bảo vệ mỗi người và cả cộng đồng.
Việc cài đặt và sử dụng Bluezone là hành động chung tay cùng cộng đồng phòng chống dịch bệnh.
Vì vậy, mỗi người dân hãy chủ động tham gia với tinh thần trách nhiệm công dân cao nhất.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh covid mười chín.
Sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường để phát triển kinh tế xã hội. Thưa quý vị khán giả, để tải ứng dụng Bluezone, quý vị khán giả có thể truy cập website chính thức là www.bluezone.gov.vn hoặc đăng nhập vào App Store và Google Play để tìm kiếm ứng dụng Bluezone do Cục Tin học hóa Bộ Thông tin và Truyền thông phát hành. Chuyển sang thông tin khác, thêm một hành vi.
Đăng tải thông tin sai sự thật bị xử phạt nghiêm minh.
Vào ngày 3 tháng 8, Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đối với một phụ nữ sinh năm 1989, trú tại phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Vì đã đăng tải thông tin sai sự thật về dịch bệnh Covid trên mạng xã hội.
Trước đó, người phụ nữ này đã đăng tải trên tài khoản Facebook cá nhân thông tin chưa được kiểm chứng sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19 và cách chữa bệnh COVID-19 tại nhà.
Nội dung được đăng tải đã thu hút được sự quan tâm, bình luận và chia sẻ của cộng đồng mạng.
Làm việc tại cơ quan công an, người phụ nữ này thừa nhận sự việc đăng tải thông tin trên là sai sự thật và đã gỡ bỏ bài viết của mình.
Căn cứ vào hành vi vi phạm, Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng và yêu cầu chủ tài khoản cam kết không tái phạm.
Cơ quan công an cảnh báo trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Việc đăng tải và chia sẻ các thông tin sai sự thật.
Như trên là thiếu ý thức trách nhiệm công dân, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh tại địa phương.
Mỗi người dân cần bình tĩnh, sáng suốt khi tiếp nhận và xử lý thông tin, không lan truyền những thông tin không xác thực.
Kịp thời thông báo đến cơ quan chức năng các trường hợp tung tin sai sự thật về dịch bệnh.
Mỗi người dân hãy chia sẻ thông tin có trách nhiệm để cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Và tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, một đám cháy đã bùng phát tại căn nhà nằm trong hẻm 120 Trần Đình Xu, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày 6 tháng 8.
Và tại thời điểm xảy ra cháy, bên trong căn nhà có 8 người bị mắc kẹt.
Do đám cháy quá lớn nên người dân không thể tiếp cận giải cứu những người này ra ngoài.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã điều động phương tiện đội cứu hộ xuống hiện trường.
Sáu người trong nhà đã được hướng dẫn ra khỏi đám cháy an toàn.
Tuy nhiên bên trong căn nhà vẫn còn hai cụ già không thể tự đi được.
Nắm bắt tình hình, đội cứu hộ đã nhanh chóng tiếp cận, đưa hai cụ già xuống đất an toàn.
Đám cháy được dập tắt sau 30 phút.
Tại hiện trường căn nhà bị cháy và hư hỏng nhiều tài sản.
Bên trong căn nhà chứa nhiều phế liệu nên đám cháy lan nhanh và rộng.
Công an quận 1 đang phối hợp với các đơn vị liên quan làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Ngày 6 tháng 8, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Mới đây đã bắt giữ gần 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Đang được vận chuyển từ cửa khẩu Thường Phước về thành phố Sa Đéc.
Trước đó, ngày 5 tháng 8 năm 2020, qua công tác phối hợp với công an xã Tân Khánh Long.
Công an thành phố Sa Đéc đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Đen, 21 tuổi.
ngụ thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Về hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Tại thời điểm bắt quả tang, lực lượng công an đã thu giữ tăng vật gồm.
Bao thuốc hiệu Z, 490 bao thuốc hiệu Hero và một xe mô tô.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận toàn bộ số thuốc lá trên.
Được người khác thuê vận chuyển từ cửa khẩu Thường Phước, huyện Hồng Ngự.
Về thành phố Sa Đéc với giá là 350 đồng.
Khi đến địa bàn thuộc khóm Tân Huệ, phường Tân Quy Đông, thành phố Sa Đéc.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Hiện công an thành phố đang củng cố hồ sơ chuyển Ủy ban nhân dân tỉnh.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 2, những ngày qua thì vùng biển Tây có sóng lớn.
Kết hợp với triều cường, tình trạng này đã khiến cho đê biển Tây.
Thuộc hai tỉnh Cà Mau và Kiên Giang bị sạt lở nghiêm trọng.
Tại Cà Mau thì nước biển đã tràn vào nội đồng tại những đoạn đê thấp.
Hiện đoạn đê biển Tây qua địa bàn tỉnh Cà Mau bị sạt lở nghiêm trọng 4 đoạn, nhiều đoạn đã.
Tiến sát chân đê, tại đoạn gần kênh Tiểu Dừa, phía bên ngoài đã không còn rừng.
Trong ngày 2 và ngày 3 tháng 8, sóng lớn đã đánh vào thân đê khiến nước biển tràn vào bên trong.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau, tổng chiều dài 4 đoạn sạt lở là 450 mét.
Ngoài ra, đoạn đê biển Tây từ Rạch Dinh đến Lung Ranh có chiều dài khoảng 1.700 m.
Đang rất thấp, có khả năng bị tràn nếu triều cường tiếp tục dâng cao.
Kiểm tra tình hình sạt lở đê biển Tây vào sáng nay 6 tháng 8.
Bí thư Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau Nguyễn Tiến Hải đã yêu cầu ngành nông nghiệp.
Triển khai nhanh các biện pháp gia cố tạm thời các điểm sạt lở nguy hiểm.
Bởi mới qua 2 ngày mưa to gió lớn, những điểm này rừng phòng hộ đã bị sóng đánh mất.
Chỉ cần vài đợt mưa bão nữa, thân đê sẽ bị hư hỏng, thậm chí vỡ.
Nếu không có biện pháp gia cố, đê biển Tây qua địa bàn tỉnh Cà Mau khó lòng trụ vững qua mùa mưa bão này.
Kính thưa quý vị, theo kế hoạch thời gian năm học năm 2020-2021.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa ban hành, bậc mầm non sẽ tụ trường và khai giảng vào ngày 5 tháng 9 năm 2020.
Học sinh từ tiểu học đến trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên tụ trường vào ngày 1 tháng 9 và khai giảng vào ngày 5 tháng 9.
Tất cả bậc học, học kỳ 1 sẽ kéo dài từ ngày 7 tháng 9 đến ngày 9 tháng 1 năm 2022.
Học kỳ 2 từ ngày 11 tháng 1.
Đến ngày 22 tháng 5 năm 2021.
Học sinh bế giảng năm học vào cuối tháng 5.
Xét hoàn thành chương trình tiểu học trước ngày 15 tháng 6 năm 2021.
xét tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày mười năm tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Hoàn thành tuyển sinh lớp 10 năm học 2021-2022 trước ngày 31 tháng 7 năm 2021.
Năm nay học sinh trên địa bàn tp hcm sẽ được nghỉ Tết Nguyên đán Tân Sửu 11 ngày.
Từ ngày 8 tháng 2 năm 2021 đến hết ngày 16 tháng 2 năm.

ủy ban nhân dân tp hcm giao giám đốc sở dụng
Dục đào tạo thành phố có trách nhiệm theo dõi chỉ đạo các cấp học, ngành học.
thực hiện nghiêm túc kế hoạch thời gian năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Đồng thời có quyết định kịp thời cho học sinh nghỉ học.
Đối với các trường hợp thời tiết quá khắc nghiệt, thiên tai, dịch bệnh nguy hiểm.
Và phải có phương án bố trí học bù, đảm bảo thời gian nghỉ cho các giáo viên trong năm học.
cũng theo báo cáo của sở dụng đào tạo năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thành phố sẽ có khoảng 1,74 triệu học sinh, tăng gần 55.000 em so với năm trước.
Tính trong năm 2020, thành phố đưa vào sử dụng tất cả 90 dự án với 1.371 phòng học mới.
Trong đó dự kiến đưa vào sử dụng vào ngày 5 tháng 9 là 73 dự án với 1.142 phòng học mới.
Từ sau ngày 5 tháng 9 đến cuối năm 2020 là 17 dự án với 229 phòng học mới.
Kính thưa quý vị, để kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025.
Diễn ra an toàn trong tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Diễn biến phức tạp, các trường học điểm thi tại tp hcm đang khẩn trương phun thuốc khử trùng.
Và triển khai biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Năm nay, tại điểm thi trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, quận 1, tp Hcm.
Sẽ bố trí 30 phòng thi với số lượng 24 thí sinh một phòng.
Tất cả các phòng học, phòng chức năng dưới tầng trệt sẽ dùng làm phòng cách ly, phòng thi dự phòng.
Phòng chờ cho thí sinh tự do, việc triển khai nhiều giải pháp đảm bảo an toàn phòng dịch.
Phun thuốc khử trùng đã được nhà trường và các trường khác trên địa bàn thành phố ráo riết thực hiện. Đến thời điểm này thì cũng chỉ có một chút hơi lo lắng là ở chỗ là cái việc giãn cách thôi. Thì vì thí sinh, số lượng thí sinh của 30 phòng á, thì chắc chắn là khoảng gần 700, trên 700 em. Do đó mà mình sẽ bố trí nhiều giáo viên và nhân viên để mà hỗ trợ trong cái việc giãn cách các em, để đảm bảo cho cái sự an toàn trong cái quá trình các em thi. Mình cho phun diệt khử khuẩn trong toàn trường. Thì cái việc này là hôm nay là tiến.
Làm nữa, đây là lần thứ ba. Thì làm cái này là vừa là trong cái đợt mà mình cái dịch bệnh nó đang bùng phát, nhưng mà đồng thời cũng chuẩn bị để cho một kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông nó thật là an toàn. Năm nay do tình hình dịch diễn biến phức tạp, các điểm thi tại Thành phố Hồ Chí Minh không tập trung thí sinh ở sân trường.
Thí sinh phải có mặt trước giờ làm bài 30 phút.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã tiến hành tập huấn cho lãnh đạo các điểm thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông.
Về các phương án phòng chống dịch Covid 19, đảm bảo an toàn cho thí sinh và cán bộ làm công tác thi.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng đã chia 115 điểm thi làm 4 đợt tổ chức tập huấn. Thì qua tập huấn thì cũng thấy rằng các cái trưởng điểm thi cũng đang rất là lo về cái tình hình cái dịch bệnh ở các cái điểm thi khi mà mình tổ chức cái kỳ thi trong cái tình hình các tỉnh miền Trung cũng như là ở thành phố Hồ Chí Minh.
về các phương án phòng chống dịch covid mười chín đảm bảo an toàn cho thí sinh và cán bộ làm công tác thi
sở giáo dục đào tạo tp hcm đã tiến hành tập hướng cho lãnh đạo các điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông

Cho các trường hợp không mong muốn do dịch Covid-19 cũng đã được kiểm tra hoàn thành. Ngày mai 7 tháng 8, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đi kiểm tra các điểm thi, hội đồng thi các quận huyện, họp cán bộ chủ chốt, tiến hành niêm phong khu vực phòng thi, lực lượng công an sẽ hỗ trợ lắp camera an ninh tại các điểm thi.